Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ vừa khởi tố Nguyễn Hoài Vương.
Trú tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 8 tháng 6, Nguyễn Hoài Vương điều khiển xe đi ngang qua chốt kiểm soát y tế.
Phòng chống dịch covid mười chín đặt tại ngã ba đường Phạm Hùng và Hàng Gòn.
Lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt đã hướng dẫn Vương vào khu vực khai báo y tế.
Nhưng Vương đã không chấp hành. Lúc này lực lượng công an phường phối hợp với cảnh sát.
Giao thông công an quận đến kiểm tra và lập biên bản vi phạm nồng độ cồn đối với Vương.
Thì đối tượng không ký vào biên bản vi phạm, lấy gạch đá tấn công một đồng chí cảnh sát giao thông.
Vụ việc đang được công an quận Cái Răng tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.